Ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 Tết Nguyên đán, đồng bào dân tộc Mông thuộc khu vực phía đông huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã khai hội Gầu Tào tại xã Pha Long.
Gầu Tào là lễ hội cầu phúc truyền thống của người Mông ở Lào Cai và các tỉnh miền núi Tây Bắc trong dịp đầu xuân.
Ngày mở hội Gầu Tào thường chọn ngày Thìn hoặc ngày Sửu trong tháng đầu tiên của năm mới.
Trong lễ hội, mọi người sẽ chọn một cây tre cao, thẳng để làm cây nêu, đặt ở nơi bằng phẳng, rộng rãi để làm trung tâm lễ hội.
Trên cây nêu mang một bầu rượu, túm thóc nương, bắp ngô và một giải băng đỏ để kính báo thần linh trời đất.
Sau khi làm lễ cúng tế, cầu mong trời đất cho sức khỏe, mùa màng bội thu, mọi người tỏa ra các ngọn đồi thấp hoặc bãi ruộng bằng xung quanh chơi xuân.
Đầu tiên thì khi đến đây là cảm thấy rất là đông vui, nhộn nhịp.
Người dân ở đây rất.
Chân chất và thật thà. Rất nhiều màu sắc quần áo người dân tộc thì rất là đẹp và các món ăn thì rất đậm bản sắc dân tộc, rất là phong phú.
Và lên đây thì không khí rất là tươi vui, đúng với cái bản sắc dân tộc và đúng cái bản chất của lễ hội Gầu Tào ở trên này.
Người dân thì rất là thân thiện và mến khách ạ.
Lễ hội Gầu Tào sẽ diễn ra từ nay đến hết mùng 6 tháng Giêng, kết thúc bằng việc bà con sẽ xuống đồng, bắt tay vào sản xuất vụ xuân.